Do nôn nóng và do chạy theo thành tích về việc xây dựng nông thôn mới.
Huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu đã huy động nguồn lực quá sức dân.
Dẫn đến việc huyện phải nợ 5-6 tháng lương đối với nhiều lao động và nợ đọng kéo dài 400 tỷ đồng.
Đối với các doanh nghiệp, nhà đầu tư trong và ngoài tỉnh, gây bức xúc, bất bình trong cán bộ nhân dân.
Đến nay, tỉnh Bạc Liêu đã tập trung chỉ đạo giải quyết cơ bản việc nợ đọng nêu trên.
Theo đó, Ban Thường vụ tỉnh Bạc Liêu đã nhiều lần họp giải quyết, khắc phục hậu nông thôn mới ở huyện Phước Long.
Đồng thời Tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh đã vào cuộc tháo gỡ khó khăn, xử lý kỷ luật một số cán bộ chủ chốt của huyện Phước Long.
Vì đã có nhiều sai lầm, khuyết điểm nghiêm trọng trong việc chỉ đạo thực hiện xây dựng nông thôn mới của huyện.
Tỉnh đã ưu tiên hỗ trợ các nguồn vốn, có cơ chế chính sách phù hợp giúp huyện Phước Long trước mắt thanh toán.
Dứt điểm nợ 5 đến 6 tháng lương liền đối với cán bộ công chức và người lao động của huyện và các xã thị trấn.
Hóa giá bán một số quỹ đất của huyện để thanh toán khoản nợ 400 tỷ đồng.
Theo huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Phước Long, tới thời điểm này huyện chỉ còn nợ xây dựng nông thôn mới 70 tỷ đồng.
Tình trạng nợ lương của viên chức, công chức, giáo viên không còn.
Huyện phấn đấu đến cuối năm nay sẽ hoàn thành tất cả các tiêu chí, trong đó có cả tiêu chí không còn nợ.
Và phấn đấu từ đây đến cuối năm.
Và tôi sẽ giải phóng làm sao, tức là coi giải ngân coi như là trả nợ coi như là hết, nó không còn tức là cái nợ xây dựng cơ bản các năm trước.
Và đồng thời chúng tôi cố gắng cùng với tỉnh ủy coi như là thực hiện coi như làm sao.
Tức là cuối năm 2007 hoặc là đầu năm 2018 là chúng tôi công nhận cái huyện phát triển nông thôn mới toàn diện của huyện Phước Long.
Cái thứ ba nữa là hướng tới thì từ khi mà được công nhận xong thì báo cáo đồng chí.
Thì Ban Chấp hành Đảng bộ chúng tôi nỗ lực quyết tâm chỉ đạo từ đây đến năm 2020.
Làm sao tức là hãy công nhận cái huyện Phước Long theo cái nông thôn kiểu mẫu.
Đây là bài học đắt giá về bệnh thành tích trong xây dựng nông thôn mới.
Để các địa phương khác trong cả nước cần nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Bảo đảm việc xây dựng nông thôn mới một cách bền vững.